Vài năm gần đây, việc thời tiết có nhiều diễn biến cực đoan cùng với lượng tôm cá đánh bắt được ngày một giảm sút.
Đã tác động không nhỏ đến đời sống của những người dân làm nghề biển tại Thanh Hóa.
Đã bao năm nay, sáng nào những người dân này cũng ra bến để thu mua tôm cá hay làm những việc hậu cần.
Tất cả đều phụ thuộc vào những chuyến tàu về bến.
Khoang đầy, mọi người cùng vui, khoang vơi thì ai cũng buồn.
Mà thời gian gần đây, sản lượng đánh bắt thủy sản không được như mong đợi.
Làm ngày các cô cũng làm ngày dăm ba chục gì, kiếm đồng rau, đồng thức ăn trong ngày.
Và nuôi sinh sống ở trong nhà có khi không đủ ăn thì cũng phải cố gắng làm.
Và cái công việc là khó nhọc lắm.
Đi nắng mà chờ mưa, mưa cũng phải đi, nắng nôi gì cũng phải đi.
Bình quân thì anh em đi về thì cho tôi 3%, tức là 1 triệu được 30.000.
Thì đại để coi như mà hai ông bà coi như một tháng cũng coi như mà.
Con cái không phải xin của con cái.
Thế thôi, đủ tự ăn sinh sống trong ngày, trong tháng.
Xã Hải Bình, huyện Tĩnh Gia, ngoài mùi biển mặn mòi.
Hình ảnh đặc trưng tại đây còn là những cơ sở thu mua, sản xuất như thế này.
Nhà mới làm thì 10 năm, có thâm niên thì vài chục năm.
Nỗi niềm của họ gắn trọn với những thăng trầm nghề biển.
Cái ngành chế biến này nó là phụ thuộc vào biển.
Mà mọi năm thì rất nhiều hàng hóa. Nhưng mấy.
Năm nay thì nó cũng khan hiếm hàng hóa.
Cho cái đánh bắt và của ngư dân Quảng Ngãi ra đây.
Cũng như là ở Cửa Lạch này đi thì năm nay nó thu nhập rất khá.
Dù cuộc sống còn nhiều khó khăn, nhưng người dân nơi đây vẫn không từ bỏ cái nghề đã gắn bó với họ trọn cuộc đời.
Và hàng ngày, tại cửa Lạch Bạng, những con thuyền vẫn đều đặn ra khơi, mang theo bao hy vọng của những người ở lại.